Vỏ cam chứa nhiều vitamin C hơn cả trái cây.
Đặc tính kháng khuẩn trong vỏ cam khiến nó trở thành một bổ sung tuyệt vời cho chế độ chăm sóc da của bạn.
Vỏ cam cũng là một thành phần hoàn hảo cho làn da bị mụn trứng cá.
Nó chứa các khoáng chất quan trọng như canxi, kali, magie giúp thúc đẩy làn da tươi trẻ, mịn màng.
Vỏ cam cũng có thể tái tạo tế bào chết và dưỡng ẩm cho da.
Nhìn chung, vỏ cam là một lựa chọn chăm sóc da tốt nhất cho những ai đang tìm kiếm một phương pháp tự nhiên và thân thiện với túi tiền để có được làn da hoàn mỹ.
Các nghiên cứu cho thấy vỏ cam có thể được sử dụng cùng với các nguyên liệu nhà bếp khác để điều chế son dưỡng, mặt nạ, sữa rửa mặt, giúp mang lại làn da mềm mại và sáng tự nhiên.
Thứ nhất, vỏ cam làm sạch da.
Vỏ cam thể hiện đặc tính chống viêm tuyệt đối.
Chúng có thể ngăn chặn tình trạng viêm giống như một nguồn indomethacin tự nhiên, một loại thuốc chống viêm.
Ngoài ra, chất flavonoid trong vỏ cam được biết là có tác dụng thấm qua màng và chữa lành vết viêm.
Thứ hai, tẩy tế bào chết.
Vỏ cam được coi là một lợi ích cho làn da vì nó trị mụn đầu đen và mụn bọc.
Nó hoạt động như một chất tẩy tế bào chết hiệu quả, giúp loại bỏ mụn đầu đen và làm thông thoáng lỗ chân lông, mang lại vẻ tươi sáng cho làn da.
Thứ ba, vỏ cam làm trắng da.
Vỏ cam mang lại vẻ tươi sáng cho khuôn mặt của bạn.
Ngoài ra, chúng còn giúp làm mờ các vết thâm.
Nếu bạn đang bị sẹo mụn, vết thâm hoặc thậm chí là sắc tố da, hàm lượng axit citric dồi dào của bột vỏ cam sẽ giải quyết vấn đề này.
Thứ tư, đảo ngược lão hóa.
Bột vỏ cam chứa đủ canxi giúp đổi mới và tái tạo da.
Nó cũng được biết đến là điều chỉnh sản xuất bã nhờn, do đó loại bỏ dầu thừa trên da.
Nó bảo vệ làn da của chúng ta khỏi tác hại của ánh nắng mặt trời với các đặc tính chống viêm.
Không chỉ vậy, vỏ cam còn làm cho làn da của bạn săn chắc và đàn hồi hơn bằng cách cải thiện sản xuất.
Collagen, do đó đảo ngược tác động của quá trình lão hóa.
Thứ năm, chữa lành mụn trứng cá.
Do đặc tính làm sạch, chống viêm, kháng khuẩn và kháng nấm, vỏ cam có tác dụng tốt đối với mụn bọc có mủ và mụn trứng cá.
Chúng làm khô các nốt mụn để nhanh chữa lành vết thương.
Nếu bạn bị thuyết phục về lợi ích của vỏ cam thì dưới đây là cách mà bạn nên áp dụng trong quá trình chăm sóc da của mình.
Thực tế, vỏ cam được sử dụng như một nguyên liệu chăm sóc da từ thời cổ đại. Hương cam quyến rũ giúp nạp.

nếu bạn bị thuyết phục về lợi ích của vỏ cam thì dưới đây là cách mà bạn nên áp dụng trong quá trình chăm sóc da từ thời cầu đại
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại